Những thông tin cập nhật lúc 6 giờ sáng. Vào chiều ngày 28 tháng 7, lễ ra mắt sách 25 năm Việt Nam tham gia ASEAN qua góc nhìn của người trong cuộc diễn ra tại nhà khách Chính phủ Hà Nội. Chương trình có sự góp mặt của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, nguyên Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Nguyễn Mạnh Cầm, nguyên Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Gia Khiêm, nguyên Phó Thủ tướng Vũ Khoan và nguyên Bộ trưởng Ngoại giao Nguyễn Di Niên.
Các đồng chí lãnh đạo bộ qua các thời kỳ, các vị thứ trưởng ngoại giao, trợ lý bộ trưởng ngoại giao, đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương. 25.
Năm Việt Nam tham gia ASEAN qua góc nhìn của người trong cuộc.
Tập hợp 25 bài viết đầy tâm huyết của các tác giả từng là lãnh đạo cấp cao của chính phủ Việt Nam, các nước thành viên ASEAN, Tổng thư ký ASEAN, trưởng SOM ASEAN và các chuyên gia, học giả uy tín có bề dày nghiên cứu về ASEAN.
Thông qua cuốn sách, độc giả sẽ hiểu thêm về quá trình 25 năm Việt Nam tham gia ASEAN với những thành tựu và khó khăn, về chính sách đối ngoại của Việt Nam, đánh giá cộng đồng quốc tế về những bước đi của Việt Nam trong ASEAN, đóng.
Góp của Việt Nam vào thành công của ASEAN.
Cuốn sách cũng gợi mở về hướng đi tương lai của ASEAN cũng như định hướng tham gia ASEAN của Việt Nam trong thời gian tới.
Sau bản tiếng Việt, phiên bản tiếng Anh của cuốn sách dự kiến sẽ ra mắt nhân dịp Hội nghị cấp cao ASEAN 37 nhằm đưa câu chuyện về 25 năm Việt Nam tham gia ASEAN tới đông đảo độc giả hơn, đặc biệt là những độc giả nước ngoài. Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác. Thưa quý vị và các bạn, vào tối ngày 28 tháng 7, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương vẫn đang khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra nguyên nhân tử vong bất thường của ông Hoàng Tiến Hùng, 41 tuổi, hộ khẩu thường trú tại Quảng Nam.
Dưới nền nhà. Nhận được tin báo, công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đã phong tỏa hiện trường để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc. Được biết, thường ngày anh Hùng làm nghề sửa chữa ống nước. Hiện song song với công tác phòng chống khoanh vùng dịch bệnh trong.
Và đặc biệt là qua vụ việc người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam đã khiến cho mối quan tâm hàng đầu của cả nước đang đổ dồn về các tuyến biên giới, nơi những hàng rào chắn đầu tiên ngăn chặn sự lây lan của đại dịch COVID-19.
Lạng Sơn với hơn 200 km đường biên tiếp giáp với Trung Quốc. Đây được xem là một trong những địa bàn trọng điểm có tính chất phức tạp về tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Đặc biệt là khi tình hình dịch bệnh viêm phổi cấp đang có những chiều hướng phức tạp trở lại.
Thì đây là một trong những nguy cơ hàng đầu dẫn đến lây nhiễm trong cộng đồng.
Những lều lán như thế này đã được dựng lên từ rất nhiều những ngày qua.
Ngay sau dịp Tết Nguyên đán, khi mà tình hình dịch bệnh Covid-19 có những diễn biến phức tạp hơn.
Thì những lều lán này đã được dựng lên và lực lượng bộ đội biên phòng đã luôn phải túc trực bất kể ngày đêm tại những khu vực này 24 trên 24 giờ.
Để kịp thời ngăn chặn và phòng chống những hành vi xuất nhập cảnh trái phép vào khu vực nội địa Việt Nam.
Và ngay phía sau lưng tôi đây thì là một trong những tuyến đường mòn.
Và đây được xem là những cái lựa chọn ưu tiên hàng đầu của những cái đối tượng chuyên lai dắt những người nước ngoài từ phía bên kia biên giới để vào thâm nhập vào nội địa.
Thì hiện nay thì đơn vị đang tiếp tục là duy trì 100% quân số tại 20 các lán chốt ở các khu vực đường mòn, đường tắt có hoạt động qua lại xuất nhập cảnh.
Kiên quyết phối hợp với chính quyền địa phương, kiên quyết ngăn chặn triệt để các hành vi xuất nhập cảnh trái phép qua đường mòn đường tắt.
Và tiếp tục.
Duy trì quân số và đảm bảo 100% quân số là thực hiện nhiệm vụ, thắng lợi cái nhiệm vụ là lực lượng phòng chống dịch bệnh trên tuyến đầu của bộ đội biên phòng.
Ở vòng trong, tại những khu vực gần biên giới, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lạng Sơn cũng thường xuyên tiến hành kiểm tra giám sát chặt chẽ các cơ sở lưu trú tới từng hộ gia đình.
Tuyên truyền đến người dân nâng cao nhận thức, không tiếp tay cho hoạt động đưa người nước ngoài vào nội địa, đồng thời phối hợp chặt chẽ với lực lượng biên phòng.
Kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp ổ nhóm chuyên đưa dẫn người nước ngoài vào Việt Nam.
Chỉ tính riêng trong tháng 7 vừa qua, 30 đối tượng đã bị khởi tố về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.

Xác minh trong cộng đồng dân cư những người đến từ Đà Nẵng từ ngày 1 tháng 7 hiện đang có mặt ở thành phố để áp dụng khai báo y tế.
Ông Nhân đặc biệt lưu ý đến tình trạng người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam và cho rằng đây là mối nguy cơ cao.
Từ đó yêu cầu mỗi người dân, mỗi gia đình phải chủ động phát hiện và thông báo kịp thời cho chính quyền và y tế địa phương để tránh lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
chỉ tính riêng trong tháng bảy vừa qua ba mươi đối tượng đã bị khởi tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh trái phép
Trưởng các trường trung học phổ thông, giám đốc các trung tâm giáo dục thường xuyên thành phố thực hiện nghiêm túc các biện pháp đảm bảo an toàn cho thí sinh, cán bộ coi thi, nhân viên phục vụ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Theo đó, học sinh phải đeo khẩu trang, được đo thân nhiệt trước khi nhận giấy báo thi từ cán bộ làm nhiệm vụ, giữ khoảng cách an toàn.
Giữa các học sinh trong khi chờ nhận giấy báo dự thi.
Các trường, trung tâm thực hiện việc đánh dấu vị trí, bố trí nhân viên nhắc nhở học sinh giữ khoảng cách, xây dựng khung thời gian nhận giấy báo dự thi giữa các lớp để tránh việc tập trung đông người.
Thí sinh đứng giữ khoảng cách an toàn, gỡ khẩu trang để cán bộ coi thi kiểm tra, sau đó đeo khẩu trang để vào phòng thi.
Các điểm thi đánh dấu vị trí đứng của thí sinh và cán bộ coi thi để làm thủ tục vào phòng thi.
Phụ huynh đưa đón con em đến điểm thi.
Đứng cách cổng điểm thi là 50 mét, nhanh chóng rời khỏi khu vực điểm thi.
Thực hiện nghiêm túc giãn cách xã hội theo quy định của chính phủ, của Ủy ban nhân dân thành phố.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các số báo số ra sáng ngày hôm nay.
Và chương trình An ninh ngày mới sẽ được tiếp tục với bản tin Sáng Phương Nam cùng với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy. Xin cảm ơn biên tập viên Vi Oanh. Quang Huy.
Những kế hoạch và định hướng phát triển xuất nhập khẩu của thành phố Hồ Chí Minh dựa trên hiệp định này.
Đã được lãnh đạo thành phố và Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam đưa ra bàn luận.
Tại buổi đối thoại với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, đại diện Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam cho rằng.
Thách thức trước mắt là đảm bảo triển khai EVFTA suôn sẻ và hiệu quả nhờ vào những tiến bộ của Việt Nam.
Trong việc tinh giản quy định thủ tục, củng cố môi trường kinh doanh và hiện đại hóa khung pháp lý.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong chia sẻ về những kế hoạch.
Về định hướng phát triển xuất nhập khẩu của thành phố Hồ Chí Minh dựa trên hiệp định EVFTA.
Cơ hội và thách thức của doanh nghiệp trước làn sóng thương mại và đầu tư mới.
Dịp này, Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam cũng cho ra mắt sách trắng phiên bản lần thứ 12.
Trong đó nhấn mạnh một số cải cách khi hiệp định được thực thi trong các lĩnh vực cơ sở hạ tầng.
Hải quan và thuận lợi thương mại, phát triển thông minh và bền vững cho các ngành công nghiệp, tiêu dùng và y tế.
Cũng tiếp nối chuỗi sự kiện trước khi hiệp định EVFTA có hiệu lực.
Bộ Công Thương phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam dự kiến tổ chức diễn đàn hợp tác thương mại và công nghiệp.
với đối tác Liên minh châu Âu vào ngày 31 tháng 7 tới đây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh. Trong phần tiếp theo của chương trình, Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn yêu cầu các cơ quan đơn vị của ngành.
Thực hiện dừng toàn bộ vận tải khách đến Đà Nẵng.
Những hình ảnh đẹp về sự đoàn kết cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh tại Đà Nẵng sẽ có trong tiểu mục Sống đẹp sáng ngày hôm nay.
Bây giờ sẽ là thời lượng của tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô khách va chạm với ô tô tải kéo theo bồn.
Vừa xảy ra tại ngã ba.
Đợi thuộc địa phận thôn Vũ Tiến, xã Đông Hải, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, khiến gần 20 người đi trên xe khách bị thương.
Cụ thể, xe ô tô khách mang biển số 14B 03121 do Quách Ngọc Tân, chú tại tỉnh Hòa Bình điều khiển, đi theo hướng Thái Bình - Hải Phòng.
Khi đến ngã ba Đợi, ô tô khách va chạm với ô tô tải mang biển số 34C 23983 kéo theo bồn mang biển số 24R.
Do Lê Văn Tường chú tại Hải Dương điều khiển đi theo hướng Quỳnh Côi, ngã Ba Đợi. Hậu quả gần 20 người đi trên.
ngã ba đợi xe ô tô khách mang biển số mười bốn b ba nghìn một trăm hai mươi một do quách ngọc tân chú tại hải dương
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn yêu cầu các cơ quan đơn vị của ngành thực hiện một số nội dung về vận chuyển hành khách tới Đà Nẵng.
Sau khi thành phố này thực hiện áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ từ 0 giờ ngày 28 tháng 7.
Do dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp ở địa phương này.
Công văn do Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn ký nêu rõ, với lĩnh vực hàng không, dừng toàn bộ các chuyến bay.
Chở khách trên các đường bay nội địa.
Đi đến thành phố Đà Nẵng. Các chuyến bay nội địa chở khách không đi đến thành phố Đà Nẵng thực hiện bình thường.
Không hạn chế khai thác đối với các chuyến bay không vận chuyển hành khách.
Lĩnh vực đường bộ, dừng hoạt động vận chuyển của các tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh, nội tỉnh.
Các hoạt động vận tải của xe hợp đồng, xe du lịch, xe taxi, xe buýt đi đến vào trong thành phố Đà Nẵng.
Trừ các trường hợp đặc biệt.
Lĩnh vực đường sắt tạm dừng toàn bộ hoạt động của tàu khách xuất phát và kết thúc tại ga Đà Nẵng.
Lĩnh vực hàng hải và đường thủy nội địa phối hợp với các địa phương dừng các chuyến tàu chở khách tuyến từ bờ ra đảo.
Có điểm đi đến là thành phố Đà Nẵng.
Trường hợp đặc biệt, Cục Hàng hải Việt Nam, Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam theo chức năng nhiệm vụ.
Thống nhất với Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng xem xét quyết định.
Thời gian áp dụng trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 28 tháng 7 năm 2022.
Từ 9 giờ ngày 28 tháng 7, lực lượng chức năng tổ chức phân luồng cấm tất cả các loại phương tiện lưu thông.
Trên tầng 2 cầu Thăng Long để phục vụ cho việc sửa chữa mặt cầu.
Sáng ngày 28 tháng 7, Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp cùng Thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Và phòng cảnh sát giao thông Hà.
Nội lập rào chắn cấm tất cả các loại phương tiện lưu thông trên tầng 2 cầu Thăng Long.
Để sửa chữa mặt cầu. Tất cả các loại xe đi trên tầng 2 của cầu bị cấm từ 9 giờ ngày 28 tháng 7.
Trong thời gian sửa chữa cầu Thăng Long, tầng 1 gồm hai làn xe thô sơ vẫn hoạt động bình thường.
Làn tàu hỏa ở giữa được lưu thông với tốc độ 5 km trên giờ.
Trong vòng 10 ngày từ ngày 28 tháng 7 cho đến ngày 8 tháng 8, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cùng với các đơn vị liên quan.
Sẽ theo dõi việc phân luồng, nếu có vấn đề bất cập sẽ điều chỉnh cho phù hợp.
Đến ngày chín tháng 8 sẽ cấm tuyệt đối các phương tiện lưu thông trên tầng 2 cầu Thăng Long để thi công.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã ban hành phương án phân luồng tổ chức giao thông.
Các phương tiện sẽ căn cứ vào phương án phân luồng để lựa chọn lộ trình đi sao cho phù hợp.
Thời gian sửa chữa cầu dự kiến sẽ làm tối đa trong 5 tháng.
Ngày 28 tháng 7 là ngày đầu tiên thành phố Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Hầu hết thì người dân đều đã thể hiện được ý thức trách nhiệm của mình trong việc chung tay phòng chống dịch.
Chợ hàng sáng ngày 28 tháng 7, tất cả người dân đều chấp hành nghiêm việc đeo khẩu trang.
Hoạt động kinh doanh buôn bán diễn ra bình thường, không có tình trạng tích trữ lương thực hàng hóa.
Còn hàng hóa thì nói chung là vô ra bình thường, không có gì thiếu hết.
Đợt này là họ cũng không trữ bao nhiêu, bình thường chợ cho bán hết mà.
Tại các tuyến phố, những cửa hàng kinh doanh không thiết yếu đóng cửa.
Người dân chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Còn đây là hình ảnh tại bãi tắm Mỹ Khê chiều ngày 28 tháng 7.
Nơi đây vào thời điểm này mỗi ngày thường đón hàng chục ngàn lượt người dân và du khách xuống tắm biển.
Nhưng bắt đầu từ sáng nay, không một bóng người.
Có chăng đó là bóng dáng của những nhân viên của Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Cùng lực lượng chức năng túc trực để giám sát kịp thời, nhắc nhở người dân chấp hành tốt những quy định của giãn cách xã hội.
Và hiện nay thì việc mà người dân là chấp hành rất là tốt trong công tác việc không tắm biển tại các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Về công tác tuyên truyền thì ban quản lý đã triển khai tuyên truyền trên hệ thống loa phát thanh ven biển.
Và tổ chức treo băng rôn, cắm bảng cấm và đóng tất cả các bãi tắm, không tắm biển nữa.
Giờ ngày 28 tháng 7, cuộc sống của người dân Đà Nẵng với nguyên tắc mới được thiết lập.
Tất cả nghiêm túc chấp hành bởi họ hiểu chỉ có như vậy thì công tác phòng chống dịch cũng như nỗ lực của các lực lượng chức năng.
Của những đội ngũ nơi tuyến đầu chống dịch mới đi đến kết quả.
Theo tính toán thì có khả năng trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ có khoảng từ 15 cho đến 20 nghìn người trở về từ Đà Nẵng.
Hà Nội đã bắt đầu kích hoạt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 chặt chẽ, ngăn chặn tối đa không để lây lan dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Trước tình hình hiện nay, người dân thủ đô cũng đang chủ động tải áp dụng các biện pháp phòng chống dịch để tự bảo vệ chính bản thân mình và gia đình.
Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Buôn bán ở chợ, hàng ngày bà Bùi Thị Thu Quế tiếp xúc với rất nhiều người.
Vì vậy, ngay sau khi nghe thông tin về diễn biến mới của dịch bệnh, bà Quế đã ngay lập tức đeo khẩu trang trở lại.
Theo các tiểu thương ở đây, 2-3 ngày nay, ban quản lý chợ cũng đang tích cực tuyên truyền đến các tiểu thương về việc tái áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Bắt đầu từ ngày hôm qua là nghe tin trên vô tuyến và tất cả toàn dân nói đến Covid quay trở lại. Thì cô bán hàng ở đây thì cô đeo khẩu trang để tránh tất cả và mọi cái để an toàn cho toàn dân và toàn tất cả xã hội cộng đồng.
Mới đây, UBND tp Hà Nội đã khuyến cáo người dân thực hiện đeo khẩu trang, duy trì việc sử dụng nước sát khuẩn nơi công cộng, công sở để đề phòng dịch bệnh.
Việc đeo khẩu trang được xem là một trong những biện pháp phòng tránh sự lây lan hiệu quả, không những đảm bảo sức khỏe cho bản thân mà còn cho cả cộng đồng.
Bên cạnh công tác kiểm tra, kiểm soát.
Những người trở về từ Đà Nẵng trong thời gian vừa qua để có biện pháp xử lý cũng như là khoanh vùng và kiểm soát dịch bệnh của các cơ quan chức năng.
Thì tại những điểm công cộng như thế này thì người dân Hà Nội cũng đã biết cách tự bảo vệ mình bằng cách đeo khẩu trang.
Tại các gia đình, việc vệ sinh cá nhân, dọn dẹp nhà cửa cũng được người dân chủ động thực hiện để phòng chống dịch bệnh.
Như gia đình chị Nguyễn Thị Hồng Nhung giữ thói quen từ những ngày đầu dịch bệnh, đến nay việc rửa tay bằng xà phòng.
Với 6 bước vẫn được cả nhà vui vẻ thực hiện thường xuyên.
Vì tình hình dịch bệnh mới có những diễn biến mới thì gia đình tôi thì hạn chế cái việc ra ngoài.
Đầu tiên là sẽ hạn chế. Còn khi mà có việc cần phải ra ngoài thì tôi đều khuyến khích gia đình là mọi người đều phải đeo khẩu trang.
Sau khi quay trở về nhà thì rửa tay đầy đủ, sát khuẩn, sau đó mới bắt đầu vào các cái sinh hoạt chung trong gia đình.
Dân cũng đã được khuyến cáo hạn chế đi lại đến các tỉnh thành đang xuất hiện ca mắc mới.
Các địa phương cũng đang thực hiện các biện pháp quyết liệt, sẵn sàng ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Vì vậy, người dân không nên hoang mang lo lắng mà cần tăng cường cảnh giác với dịch bệnh.
Thực hiện nghiêm khuyến cáo của ngành y tế phù hợp với địa phương mình.
Trong lúc thời điểm hiện nay là thời điểm nóng bỏng thì chúng ta phải khởi động lại và phải tăng cường nó để làm.
Đối với người dân thì cho rằng là cái thứ nhất là đeo khẩu trang.
Đeo khẩu trang là một cái mà tôi cho rằng hữu ích.
Cái thứ hai là rửa tay khử khuẩn.
Chúng ta phải tiếp tục.
Cái thứ ba ấy là chúng ta thực hiện cái giãn cách xã hội khi cần thiết.
Không cần không tập trung đông người trong lúc này.

Mỗi người phải có trách nhiệm, nếu không có trách nhiệm thì nó sẽ không thể là chiến thắng được.
Phát huy tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch.
Lúc này, sự chủ động và ý thức tự giác của mỗi người dân chính là một trong những yếu tố quan trọng góp phần kiểm soát và hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.